Hơn 2 tháng trước, tỉnh Bắc Giang đã từng là tâm dịch của cả nước trong đợt bùng dịch lần thứ tư.
Thế nhưng địa phương này đã ở trong trạng thái bình thường mới từ hơn một tháng nay.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 vẫn là nhiệm vụ trọng tâm, quan trọng hàng đầu.
Nhưng Bắc Giang đã tập trung toàn lực khôi phục sản xuất kinh doanh một cách toàn diện và mạnh mẽ. Toàn bộ gần 350 doanh nghiệp trong.
Khu công nghiệp của tỉnh Bắc Giang đã phải tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch. Giờ đây, 100% doanh nghiệp, 98% công nhân quay lại hoạt động sản xuất, nhiều doanh nghiệp hoạt động với công suất cao hơn. Bên ngoài khu công nghiệp, tỷ lệ doanh nghiệp, người lao động quay trở lại sản xuất cũng đạt trên 95%. Ban đầu trở lại.
Chúng tôi đã gặp phải nhiều khó khăn như sắp xếp chỗ ăn, chỗ ở, phương tiện đi lại.
Xét nghiệm COVID-19 cho người lao động, kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên, dưới sự hỗ trợ nhiệt tình và tâm huyết của tỉnh Bắc Giang, công ty đã nhanh chóng khôi phục lại hoạt động sản xuất.
Chúng tôi nghĩ rằng trong tháng 8 sẽ đạt đủ công suất về lao động và đang có nhu cầu tuyển dụng thêm khoảng 20.000 lao động.
Trong cuộc chiến vừa chống dịch vừa sản xuất, Bắc Giang đã có sự linh hoạt trong việc chuyển trạng thái nhanh, sáng tạo, bám sát thực tiễn.
Môi trường sản xuất an toàn được thiết lập ở rất nhiều khâu, từ việc sắp xếp lại sản xuất, tầm soát xét nghiệm, đưa đón lao động, tổ chức giao thông, bố trí nhà trọ.
Tất cả các doanh nghiệp đều thành lập các tổ an toàn covid.
Toàn được thành lập gồm có 25 người, thì công ty hiện tại có 4 xưởng.
Mỗi xưởng là sẽ chia làm tối thiểu là có 5 người, 5 người một xưởng, và sẽ có một tổ trưởng và tổ phó, các tổ trưởng tổ phó đi giám sát trực tiếp.
Để khôi phục sản xuất trong điều kiện vẫn phải chống dịch, tỉnh Bắc Giang đã chú trọng đến việc tháo gỡ khó khăn đối với doanh nghiệp.
Rất nhiều khó khăn vướng mắc phát sinh từ thực tiễn được nắm bắt, giải quyết, nhất là trong việc tạo luồng xanh, đưa đón công nhân.
Và mới đây là những điều chỉnh về tầm soát vaccine.
Sẽ tạo thêm động lực để doanh nghiệp hồi phục sản xuất.
Chúng ta cũng rất linh hoạt ở chỗ là ta đã điều chỉnh dần.
Từ xét nghiệm hàng tuần thành xét nghiệm có phân loại.
Ngày một lần.
Đối với nhóm nguy cơ cao, 3 ngày một lần.
Đối với toàn bộ công nhân người lao động nhưng mà theo cái ô bàn cờ.
Để giảm cái tỷ lệ từ 100% một tuần xuống còn 10%.
Chúng ta đã tháo gỡ được cái.
Bài toán về chi phí xét nghiệm cho doanh nghiệp.
Đây là cái điều thành công nhất.
Vì nếu không tháo gỡ được cái bài toán chi phí xét nghiệm cho doanh nghiệp.
Thì chắc chắn là giờ phút này nhiều doanh nghiệp nhỏ sẽ phải đóng cửa.
Vì không thể có đủ kinh phí để duy trì cái hoạt động xét nghiệm.
Sự phục hồi mạnh mẽ trong sản xuất kinh doanh đã tạo cho Bắc Giang có lực để có kết quả tăng trưởng 4,3% trong nửa đầu năm.
Thu hút đầu tư FDI vẫn nằm trong top các địa phương.
Dẫn đầu cả nước. Sản xuất công nghiệp trong tháng 7 tăng gấp đôi tháng trước.
Xuất khẩu tiếp tục tăng cao.